Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký quyết định phê duyệt chương trình trọng điểm điều tra cơ bản về tài nguyên, môi trường biển và hải đảo.
Điều tra đánh giá chi tiết tiềm năng trữ lượng một số tài nguyên khoáng sản biển, các loại tài nguyên mới phục vụ việc khai thác và sử dụng bền vững các loại tài nguyên biển.